Cũng như nhiều địa phương khác ở đồng bằng sông Cửu Long, tình trạng hạn hán xâm nhập mặn đang diễn ra gay gắt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân ở nhiều xã trên địa bàn tỉnh Long An.
Hàng trăm nông dân trồng lúa ở huyện Tân Trụ, tỉnh Long An đã bất lực trước diễn biến gay gắt của hạn mặn.
Và phải đứng nhìn khoảng 1.000 hecta lúa đông xuân chết trắng đồng.
Xã Tân Phước Tây là một trong nhiều xã trên địa bàn huyện Tân Trụ đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi tình hình hạn mặn.
Toàn bộ hơn 500 hectare lúa đông xuân của bà con trong xã gần như không thu được hạt nào.
Lúa chết trắng đồng đã làm cho hàng trăm hộ nông dân ở đây bí cách trả món nợ tiền mua giống, phân thuốc, cày xới.
Cho các cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp và dịch vụ nông nghiệp.
Mặc dù địa phương cũng đã phối hợp với Ủy ban dân xã Bình Trinh Đông để mà tổ chức cái trạm bơm.
Để dẫn nguồn nước từ hệ thống thủy lợi Nhật Tảo về phục vụ cho bà con nhân dân.
Ở địa bàn xã.
Tuy nhiên do cái địa bàn nó cũng gặp nhiều khó khăn, cho nên cái nguồn nước trên địa bàn xã.
Khi mà tổ chức bơm cấp thì cũng không có phục vụ được cái nhu cầu của người dân.
Hàng nghìn hecta lúa chết khô, đây là hồi chuông cảnh báo về những diễn biến bất lợi khó lường.
Của biến đổi khí hậu.
Do vậy, giải pháp trước mắt và lâu dài để ứng phó và thích ứng với hạn mặn.
Cần phải được các ngành các cấp nhà khoa học vào cuộc quyết liệt.
Để cùng chung tay sống chung.
Với hạn mặn trong điều kiện biến đổi khí hậu khó lường trong thời gian tới.